Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an thành phố Cần Thơ cho biết.
Một tháng thực hiện cao điểm xử lý vi phạm pháp luật trong lĩnh vực khai thác cát trên đường thủy.
Tình hình khai thác vận chuyển cát không có hóa đơn chứng từ đã từng bước đi vào nề nếp.
Không phát hiện được phương tiện nào khai thác cát trái phép.
Trong tháng qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường Thủy đã phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Cần Thơ.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện hai trường hợp vi phạm, tạm giữ 4 phương tiện khác chở.
Xác minh làm rõ nguồn gốc cát vận chuyển. Theo lực lượng kiểm tra, đa số các trường hợp vi phạm này chủ yếu là từ các phương tiện đến từ tỉnh khác.
Vì vậy, thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tăng cường tuần tra kiểm soát để kịp thời phát hiện những hành vi vi phạm liên quan đến vận chuyển cát lậu.
Chủ động phối hợp với các lực lượng thực hiện tốt công tác trao đổi thông tin và phân công lực lượng.
Để đấu tranh có hiệu quả với các hành vi vi phạm, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội đường thủy trên địa bàn thành phố.